Qua công tác nắm tình hình, công an huyện Duy Xuyên phát hiện Phan Công Tuân cùng với các đối tượng trú tại thị xã Điện Bàn, thành phố Hội An có hành vi tổ chức đánh bạc trái phép nhằm thu lợi bất chính.
Các đối tượng đã sử dụng nhiều tài khoản đại lý của nhà cái bóng 88 để chia ra các tài khoản cá cược, sau đó giao cho nhiều con bạc.
Tại cơ quan điều tra, Phan Công Tuân khai nhận cùng đồng bọn tổ chức cá độ bóng đá trên không gian mạng với số tiền giao dịch lên đến 5 tỷ đồng.
Hiện công an huyện Duy Xuyên đang tiếp tục xác minh điều tra và truy bắt các đối tượng có liên quan.
Công an tỉnh Quảng Bình cũng vừa triệt phá ổ nhóm thu thập hơn 17 triệu dữ liệu thông tin cá nhân của người khác trên phạm vi cả nước.
Theo các nhóm, vùng, miền, chức danh và nghề nghiệp để bán nhằm thu lợi bất chính.
Và nhằm che giấu hành vi của mình, nhóm đối tượng đã thực hiện hành vi rửa tiền thông qua việc thanh toán các hóa đơn điện, nước trên phạm vi toàn quốc.
Ước tính số lượng tài khoản ngân hàng giả mạo dùng để nhận tiền chiếm đoạt được và các tài khoản rửa tiền là khoảng 40 tài khoản với tổng số tiền giao dịch lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Và ngay sau đây sẽ là ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Tại địa bàn tỉnh Quảng Bình, qua tiếp nhận nhiều thông tin phản ánh của người dân về hoạt động lấy cắp thông tin dữ liệu cá nhân nhằm chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Sử dụng mạng viễn thông, mạng internet để lừa đảo chiếm đoạt tài sản với thủ đoạn hết sức tinh vi.
Xác định đây là thủ đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản mới, cần phải tập trung đấu tranh phát hiện, ngăn chặn, nên Giám đốc Công an tỉnh Quảng Bình đã chỉ đạo xác lập chuyên án đấu tranh. Phương thức thủ đoạn của nhóm đối tượng, đây là phương thức thủ đoạn rất là mới. Các đối tượng sử dụng cái hình thức là gọi điện thoại giả vờ giả danh là nhà mạng.
Sau đó là lấy cóc để cắp sim. Mà cái sim này được đăng nhập trên cái thiết bị là internet banking để đăng ký ngân hàng và các đối tượng ăn cắp cái tài khoản ngân hàng. Sau một thời gian kiên trì theo dõi lên kế hoạch, đầu tháng 10 năm 2022, Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát hình sự và một số đơn vị nghiệp vụ thuộc công an tỉnh Quảng Bình thực hiện kế hoạch phá án.
Từ nhiệm vụ được phân công, đồng loạt triển khai lực lượng chia thành nhiều mũi, di chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh, Tiền Giang, Tây Ninh, Bến Tre, Thanh Hóa.
Truy bắt, khám xét, triệu tập các đối tượng liên quan để khai thác đấu tranh.
Các đối tượng gồm Nguyễn Phát Tài, Mạch Thị Nga, Mạch Thị Mị, Phan Thị Bạc, Phạm Thị Lý và Đoàn Phạm Thành Nhân.
Quá trình khám xét nơi ở các đối tượng đã thu giữ khoảng 4.000 file dữ liệu chứa 17 triệu thông tin cá nhân bị đánh cắp và nhiều tăng vật tài liệu liên quan.
Bước đầu xác định thủ đoạn của các đối tượng này là kết nối với nhau để thu thập trái phép các thông tin của hàng nghìn khách hàng có hồ sơ vay vốn tín dụng ngân hàng.
Sau đó chúng dùng các thông tin này để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Bằng thủ đoạn chiếm quyền truy cập sim điện thoại, khôi phục lại mật khẩu đăng nhập tài khoản internet banking.
Có kết nối với sim để chiếm đoạt tài khoản ngân hàng.
Khoảng tháng 8 năm 2021 thì tôi có quen biết một anh trên mạng.
Anh ấy có chỉ cho tôi cách thực hiện chiếm đoạt sim để hack tiền trong tài khoản của người khác ạ.
Gọi điện cho khách để yêu cầu thực hiện chuyển đổi SIM từ 3G lên 4G.
Và thực hiện lấy sim khách hàng.
Và tôi sẽ thực hiện truy cập vào tài khoản ngân hàng của khách hàng để thực hiện lấy OTP và chuyển tiền đi.
Nhằm che giấu hành vi của mình, nhóm của Mạch Thị Nga, Mạch Thị Mị đã kết nối với Nguyễn Phát Tám.
đối tượng chuyên thực hiện hành vi rửa tiền

Thông qua việc thanh toán các hóa đơn điện nước trên phạm vi toàn quốc.
Ước tính số tài khoản ngân hàng giả mạo dùng để nhận chiếm đoạt được.
Và các tài khoản rửa tiền là khoảng 40 tài khoản với tổng số lượng giao dịch lên đến hơn 100 tỷ đồng.
Không được cung cấp cái mã OTP khi các cái đối tượng giả danh là nhà mạng, giả danh ngân hàng.
Nếu mà chúng ta cung cấp cái mã OTP thì vô tình chúng ta đã làm lộ bí mật cá nhân.
Thông tin cá nhân và đối tượng xấu sẽ lợi dụng lỗ hổng này.
Sẽ đánh cắp sim và tài khoản ngân hàng, làm cho chúng ta sẽ mất cái tài khoản ngân hàng.
Qua các tài liệu chứng cứ thu thập được, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh đã ra quyết định khởi tố bị can.
Đối với Nguyễn Phát Tài, Mạch Thị Nga về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông, phương tiện điện tử chiếm đoạt tài sản.
Và Mạch Thị Mị về hành vi xâm nhập trái phép vào mạng máy tính, mạng viễn thông hoặc phương tiện điện tử của người khác.
Tiếp tục phối hợp với công an các địa phương để tiếp tục đấu tranh mở rộng và xử lý các đối tượng liên quan.
Tại bản Triềng Khương, xã Triềng Khương, huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La, Công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp với các đơn vị chức năng.
Vừa phát hiện và bắt quả tang một đối tượng về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Đối tượng bị bắt là Phen Khâm Phan Tụi, quốc tịch Lào.
Tăng vật thu giữ gồm 24 viên ma túy tổng hợp cùng một số vật chứng liên quan.
Tại cơ quan công an, đối tượng khai nhận mang số ma túy trên đến khu vực biên giới để bán cho một người không rõ danh tính.
Đang trên đường đi thì bị lực lượng chức năng phát hiện và bắt giữ.
Cũng với hành vi mua bán cháy phép chất ma túy, hai đối tượng là Nguyễn Phước Thành, chú tại tỉnh Đồng Nai.
Và Trần Huy Hùng, chú thành phố Hồ Chí Minh đã bị công an tỉnh Đồng Nai khởi tố và bắt tạm giam.
Công an thành phố Biên Hòa tỉnh Đồng Nai bắt quả tang Thành đang mang hai gói ma túy.
Có trọng lượng 498 gram đi bán cho người nghiện tại phường Tân Biên.
Qua đấu tranh, Thành khai nhận mua số ma túy trên của Trần Huy Hùng với giá 195 triệu đồng.
Về để chia nhỏ mang đi bán.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an đã tiến hành bắt khẩn cấp Hùng và khám xét nơi ở.
Tại huyện Hóc Môn, tp hcm, thu giữ thêm 4 gói ma túy có trọng lượng 142 gram.
Và nhiều dụng cụ dùng để mua bán ma túy.
Còn tại Kiên Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Rạch Giá.
Đang tạm giữ hình sự đối với Nguyễn Thành Thức sinh năm 1991.
Trú tại phường Vĩnh Lợi, thành phố Rạch Giá về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy.
Vào đêm ngày 2 tháng 12, tại một con hẻm ở đường Lâm Quang Kỳ, phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá.
Lực lượng công an bắt quả tang Thức đang tàng trữ trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu giữ gồm một gói giấy bên trong có chứa nhiều viên nén.
Và bịch ni lông nghi là ma túy tổng hợp.
Kiểm tra trong cốp xe của Thức, lực lượng công an còn thu giữ.
Một khẩu súng bằng kim loại và 10 viên đạn.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Thức.
Thu giữ thêm 102 viên nén màu nâu và 19 bịch ni lông.
Bên trong có chứa các hạt tinh thể màu trắng nghi là ma túy tổng hợp.
Tại cơ quan công an, Thức thừa nhận mua số ma túy trên từ tp hcm.
Đem về cất giấu để sử dụng.